Đội Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an huyện Than Uyên, tỉnh Lai Châu phối hợp với đồn công an Bản Chát vừa bắt quả tang hai đối tượng là Thảo A Thanh và Thảo A Sang cùng chú huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.